Thưa quý vị, mới đây Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Công an các huyện Yên Khánh, Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Ninh Bình về Thanh Hóa, bắt giữ 3 đối tượng, thu giữ gần 50 gram ma túy tổng hợp dạng đá và 64 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng thu giữ gần 50 gram ma túy tổng hợp dạng đá, 64 viên thuốc lắc, một khẩu súng côn, 13 viên đạn và nhiều tăng vật tài liệu có liên quan.
Điều tra ban đầu, các đối tượng đã thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Ninh Bình về Thanh Hóa tiêu thụ.
Để trốn tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng thường liên lạc với nhau bằng sim giác hoặc các ứng dụng Zalo, Viber, Telegram.
Ngoài việc bán ma túy cho các đối tượng nghiện sử dụng, các đối tượng này còn bán ma túy cho nhiều đối tượng khác về chia nhỏ để bán lẻ cho các đối tượng nghiện ở địa phương.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố biển
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa và công an phường Tam Phước phát hiện bắt quả tang hai đối tượng đang tàng trữ trái phép chất ma túy ở tổ 25, khu phố Long Đức 1, phường Tam Phước, tang vật thu giữ 20 gói ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã mua ma túy trên địa bàn thành phố Biên Hòa và huyện Trảng Bom để sử dụng. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Điểm, trú tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để điều tra về hành vi trộm cắp hơn 40 cây vàng bạc. Đầu tháng 12 năm 2023, Điềm đến một tiệm vàng ở thị trấn Ea Pốk, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk mua một sợi dây chuyền bạc với giá 200.000 đồng. Lợi dụng lúc chủ nhà không để ý, Điềm đã lấy chùm chìa khóa cửa hàng rồi ra chợ đánh lại một bộ khác. Sau đó Điềm quay lại giả vờ đổi dây chuyền bạc, mục đích để trả lại.

Tôi tên là Phạm Chí Trung, thì tôi là trưởng khoa khoa khớp bên phía Bệnh viện Y học cổ truyền.
Thì hôm nay có cái lịch trình thăm khám gọi điện cho mình như thế.
Tôi cũng gọi điện về tôi hỏi thăm xem là cái tình trạng xương khớp của mình là nó cải thiện được đến đâu rồi.
Và hiện tại thì là còn đau nhức gì không.
Và trong cái thời gian sắp tới này là bên phía bệnh viện sẽ trực tiếp là làm cho mình cái chế độ bảo hiểm.
Alo, chị Phượng đấy à?
Vâng, tôi là Hướng đây.
Thì nay thì tôi được chỗ anh Trung lên nhà để giúp đỡ gia đình thì mà chế độ bảo hành bảo hiểm.
Thôi cái này thì trên này thì anh Trung có nói là chỗ chị với chỗ anh Trung thì có anh em với nhau.
Nếu mà anh em với nhau ở trên này thì anh cũng đã lên nhà như thế thì tôi giúp đỡ gia đình trong công việc.
Còn cái chi phí hỗ trợ như thế nào thì ở đây tôi sẽ đề cập cho anh Trung, anh sẽ phổ biến rõ ràng cho gia đình nắm bắt.
Trước đó cũng.
Có một nạn nhân nữ ở Kon Tum thông qua mạng xã hội Facebook đã được một số đối tượng mời gọi tham gia đầu tư chứng khoán.
Ban đầu chị tham gia đầu tư vài triệu đồng.
Các đối tượng đã tạo lòng tin bằng cách chuyển lại khoản lợi nhuận cho chị.
Đến khi chị nhận ra bị lừa thì số tiền đã lên đến hơn 600 triệu đồng.
Nhóm đối tượng mà thường hướng tới là những người đa số là phụ nữ, người già và những người có nghề nghiệp không ổn định.
Những người mà rảnh rỗi, có nhiều thời gian trong ngày.
Trang mạng xã hội.
Những người này thì thường là những người nhẹ dạ cả tin và những người có tâm lý yếu.
Về cái thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng thì chúng tôi đã phối hợp với nhiều cơ quan ban ngành đoàn thể để mà tuyên truyền rất là nhiều lần.
Nhưng mà người dân vẫn không nhận thức được đầy đủ và vẫn tiếp tục bị chiếm đoạt tài sản.
Tội phạm lừa đảo trên không gian mạng hiện nay diễn ra với rất nhiều hình thức và thủ đoạn.
Mặc dù lực lượng công an đã đấu tranh triệt phá nhiều ổ.
Nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Song song với đó là tuyên truyền đến người dân bằng nhiều hình thức.
Hơn ai hết, chính mỗi người dân khi sử dụng mạng xã hội cần nâng cao cảnh giác, tự tìm hiểu, tự nhận diện các hành vi có nguy cơ là tội phạm mạng để phòng tránh, bảo vệ tài sản của chính mình và người thân.
Công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Thị Loan, trú ấp Đông Hậu, xã Đông Bình, thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào khoảng 16 h 30 phút ngày 30 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Bình Minh phối hợp với công an xã Đông Bình bắt quả tang Phạm Thị Loan đang dùng điện thoại di động nhắn tin với nhiều người thông qua mạng xã hội Zalo.
Nội dung là mua bán số lô số đề.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng thu giữ 3 tờ giấy có ghi các con số lô số đề từ các con bạc với tổng số tiền trên 63 triệu đồng.
Qua làm việc, Loan thừa nhận việc làm chủ lô đề, mua bán các con số lô số đề khoảng 7 tháng nay.
Các con bạc thường ở địa bàn thị xã Bình Minh, thành phố Cần Thơ và một số địa phương lân cận.
Hiện lực lượng công an tiếp tục xác minh trên 117 phơi đề có liên quan đến Loan cũng như củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.